Một số thông tin y tế đáng chú ý.
Trước tình hình tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 và mũi 2 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn tp hcm.
Chỉ đạt 46,9% và hai mươi bốn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã triển khai đợt cao điểm cho trẻ em trên toàn thành phố.
Yêu cầu các địa phương mở thêm nhiều điểm tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Bắt đầu từ tháng 8 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tp Hcm phát động đợt cao điểm tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 18 tuổi.
Nhằm chuẩn bị cho trẻ đến trường nhập học.
Theo chỉ đạo, các điểm tiêm được tổ chức tại các trường học đối với trẻ đi học và điểm tiêm cộng đồng đối với những trẻ không đi học.
Ngoài ra, trong tháng cao điểm này, Sở Y tế đã yêu cầu 3 bệnh viện chuyên khoa nhi của thành phố.
Gồm Bệnh viện Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 và Nhi đồng thành phố.
Luôn sẵn sàng các đội tiêm để tăng cường số điểm tiêm và số bàn tiêm.
Cho tất cả các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Đồng thời yêu cầu Trung tâm cấp cứu 115 thành phố sẵn sàng bố trí các xe cấp cứu tại các khu vực có điểm tiêm.